Sáng ngày 11 tháng 9 tại trụ sở báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã tiếp ngài Pranay Verma, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam.
Cùng đoàn đại biểu Đại sứ quán tới thăm và tìm hiểu về báo Nhân dân.
Tại cuộc gặp, đồng chí Thuận Hữu khẳng định Việt Nam và Ấn Độ có những nét tương đồng.
Gần gũi về văn hóa và xã hội, đặc biệt là Phật giáo.
Tuy nhiên, hai bên còn rất nhiều tiềm năng hợp tác chưa được khai thác hết.
Đồng chí Thuận Hữu bày tỏ mong muốn ngài đại sứ tiếp tục góp phần khai thông các tiềm năng.
Thúc đẩy đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Với tư cách là Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Thuận Hữu mong muốn ngài Đại sứ Ấn Độ.
Cũng sẽ tạo điều kiện phát triển và mở rộng mối quan hệ truyền thông giữa hai nước.
Ngài Đại sứ Ấn Độ khẳng định sẽ nỗ lực góp phần thúc đẩy hợp tác truyền thông giữa hai quốc gia.